Sáng ngày 22 tháng 5, Công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Hoàng Khải, sinh năm 1974, tạm trú tại ấp Tân Thành Tây, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần.
Về hành vi mua bán thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua công tác trinh sát, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy, công an huyện Tiểu Cần.
Phát hiện Khải thường xuyên tập kết thuốc lá điếu nhập lậu để bán lại các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Lực lượng trinh sát tiến hành theo dõi để đấu tranh triệt xóa.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 22 tháng 5, lực lượng trinh sát phát hiện Khải điều khiển xe mô tô.
Chở nhiều túi ni lông màu đen từ nhà tại ấp Tân Thành Tây, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần.
Đi ra hướng Cống Cần Trong được khoảng 200 mét thì bị lực lượng công an huyện Tiểu Cần tiến hành kiểm tra.
Và bắt quả tang Khải đang vận chuyển 400 gói thuốc lá, 100 gói hiệu Z và 300 gói hiệu Hero.
Nên tiến hành lập biên bản. Sau đó tiến hành khám xét nhà Khải, lực lượng công an phát hiện tại nhà kho.
Có cất giấu hơn 7.900 bao thuốc lá điếu nhập lậu. Công an huyện Tiểu Cần tiến hành niêm phong và tạm giữ số tang vật trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trần Hoàng Khải khai nhận số thuốc lá điếu nhập lậu trên mua của một người.
Ở huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng về để bàn giao lại cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Công an phường Tân Phong, quận 7, tp Hcm vừa tiếp nhận Nguyễn Văn Hải sinh năm 2001 và Lê Trọng Hiếu.
Sinh năm 1970, cùng ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 17 h 50 phút ngày 20 tháng 5, Hải lấy xe máy chở Hiếu đi lòng vòng tại các con đường trong khu đô thị Phú Mỹ Hưng.
Tìm người sơ hở để ra tay cướp tài sản. Đến đường Phạm Văn Nghị, quận 7, cả hai thấy người đàn ông cầm điện thoại.
Đang đi bộ nên tiếp cận. Hiếu giật điện thoại rồi cả hai tăng ga bỏ chạy.
Bị cướp giật điện thoại, nạn nhân chạy bộ đuổi theo hai đối tượng.
Lúc này đội bảo vệ Phú Mỹ Hưng đang tuần tra phát hiện sự việc nên báo cho trực ban.
Sau đó các đơn vị bảo vệ đã chốt chặn các vị trí truy tìm hai đối tượng tình nghi có liên quan đến vụ cướp giật.
Khi đến gần giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Lương Bằng, hai đối tượng bị tổ bảo vệ dùng thanh barrier để chặn bắt.
Hải lái xe máy chở Hiếu phóng tốc độ cao, tông vào thanh chắn barrier để tẩu thoát nhưng té ngã.
Cả hai bị khống chế và bàn giao cho lực lượng chức năng ngay sau đó.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều trường hợp.
Người dân truy đuổi nghi phạm cướp, sau đó xảy ra tai nạn chết người.
Các đối tượng thực hiện hành vi này ngày càng liều lĩnh, manh động.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu lực lượng công an trên địa bàn nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ công tác 363.
Để đấu tranh mạnh mẽ với loại tội phạm này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết, trong những tháng đầu năm 2024.
Tình hình các loại tội phạm nhìn chung có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, tội phạm xâm phạm sở hữu vẫn chiếm tỷ lệ cao hơn 60% trong cơ cấu tội phạm.
và gây nguy hiểm đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Mới đây, vào đầu tháng 5 năm 2022, Công an quận 12 đã bắt hai nghi phạm liên quan vụ một thanh niên bị tai nạn tử vong.
Trong lúc đuổi theo kẻ cướp.
Trước đó tối ngày 27 tháng 4, sau khi cướp điện thoại và bị nạn nhân truy đuổi.
Rồi xảy ra tai nạn trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12. Hai nghi phạm đã chạy xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo đánh giá của lực lượng công an tp hcm, đa số các vụ cướp giật xảy ra trên địa bàn thành phố đều là cướp giật điện thoại.
Trước tình hình tội phạm cướp giật trộm cắp có diễn biến phức tạp và không chỉ cướp tài sản của người dân.
Mà còn cướp tài sản của người nước ngoài, như trường hợp du khách người Nga bị cướp điện thoại khi đang đứng đón xe từ quận 1 về quận Bình Thạnh vào cuối tháng 4 vừa qua.
Chính vì vậy, trong thời gian bước vào cao điểm du lịch hè và thành phố có hàng loạt hoạt động kích cầu du lịch.
Lực lượng công an đã lên phương án đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm du lịch, đặc biệt khu vực trung tâm thành phố.
Căn cứ vô cái chỉ đạo của Ủy ban thành phố, chúng tôi cũng đã có cái chỉ đạo của ban giám đốc thành phố trong cái việc là.
Tăng cường cái phòng chống cái xâm phạm sở hữu, cướp, cướp giật và trộm cắp trên địa bàn trung tâm.
Khi thành phố mở cửa và khách du lịch ở trên các nơi về thành phố Hồ Chí Minh du lịch.
Thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch để thực hiện là cái phòng chống tội phạm xâm phạm sở hữu trên các địa bàn trung tâm thành phố.
Nơi có khách du lịch đến thăm và du lịch ở trên địa bàn nhằm mục đích là đảm bảo cái an toàn cho người dân.
Kể cả khách du lịch trong nước và ngoài nước đến thăm thành phố Hồ Chí.
Với vai trò là trưởng ban chỉ đạo 138 của tp hcm, ông Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu.
Các thành viên trong ban chỉ đạo 138 tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình, triển khai các biện pháp phòng chống tội phạm phù hợp với tình hình thực tế.
Nhất là phải đẩy mạnh việc kiểm tra ban chỉ đạo 138 cấp quận quyện và nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ công tác 363.
Một đoàn là do Công an thành phố làm trưởng đoàn, một đoàn là do thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố.
Làm trưởng đoàn tiến hành kiểm tra đối với một số sở ngành, ban chỉ đạo 138 một số quận huyện.
Cái điểm nào mà ở các nơi mà triển khai nó chưa đến nơi đến chốn, để tình hình an ninh trật tự đó nó diễn biến phức tạp.
Kéo dài thì cần phải có cái chấn chỉnh. Lực lượng công an thành phố đó cũng phải củng cố về các lực lượng, trong đó có lực lượng 363.
Lực lượng 363 củng cố một cách mạnh mẽ, hoạt động có hiệu quả để khẳng định lực lượng 363 là khắc tinh của tội phạm.
Nhất là cái tội phạm.
Về trộm cắp, cướp, cướp giật trên đường phố.
Hiện nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức và các tổ 363 của công an các quận quyện.
Đã lên phương án bố trí lực lượng tuần tra khép kín địa bàn.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao cảnh giác, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Nếu gặp phải những tình huống này, người dân cần bình tĩnh.
Ghi nhớ đặc điểm nhận dạng loại xe, biển số xe và báo công an gần nhất để được hỗ trợ.
Sáng ngày 22 tháng 5, Công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Hoàng Khải, sinh năm 1974, tạm trú tại ấp Tân Thành Tây, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần.
Về hành vi mua bán thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua công tác trinh sát, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Tiểu Cần.
Phát hiện Khải thường xuyên tập kết thuốc lá điếu nhập lậu để bán lại các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Lực lượng trinh sát tiến hành theo dõi để đấu tranh triệt xóa.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 22 tháng 5, lực lượng trinh sát phát hiện Khải điều khiển xe mô tô.
Chở nhiều túi ni lông màu đen từ nhà tại ấp Tân Thành Tây, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần.
Đi ra hướng Cống Cần Trông được khoảng 200 mét.
Thì bị lực lượng công an huyện Tiểu Cần tiến hành kiểm tra và bắt quả tang Khải đang vận chuyển 400 gói thuốc lá.
gói hiệu Z và 300 gói hiệu hero nên tiến hành lập biên bản.
Sau đó tiến hành khám xét nhà Khải, lực lượng công an phát hiện tại nhà kho có cất giấu hơn 7.900 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Công an huyện Tiểu Cần tiến hành niêm phong và tạm giữ số tang vật trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trần Hoàng Khải khai nhận số thuốc lá điếu nhập lậu trên mua của một người.
Ở huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng về để bàn giao lại cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Công an phường Tân Phong, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp nhận Nguyễn Văn Hải sinh năm 2001 và Lê Trọng Hiếu sinh năm.
Năm 1970, cùng ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 17 h 50 phút ngày 20 tháng 5, Hải lấy xe máy chở Hiếu đi lòng vòng tại các con đường trong khu đô thị Phú Mỹ Hưng.
Tìm người sơ hở để ra tay cướp tài sản.
Đến đường Phạm Văn Nghị, quận 7, cả hai thấy người đàn ông cầm điện thoại đang đi bộ nên tiếp cận.
Hiếu giật điện thoại rồi cả hai tăng ga bỏ chạy.
Bị cướp giật điện thoại, nạn nhân chạy bộ đuổi theo hai đối tượng.
Lúc này đội bảo vệ Phú Mỹ Hưng đang tuần tra phát hiện sự việc nên báo cho trực ban.
Sau đó các đơn vị bảo vệ đã chốt chặn các vị trí truy tìm hai đối tượng tình nghi có liên quan đến vụ cướp giật.
Khi đến gần giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Lương Bằng, hai đối tượng bị tổ bảo vệ dùng thanh barrier để chặn bắt.
Hải lái xe máy chở Hiếu phóng tốc độ cao, tông vào thanh chắn barrier để tẩu thoát nhưng té ngã.
Cả hai bị khống chế và bàn giao cho lực lượng chức năng ngay sau đó.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều trường hợp.
Người dân truy đuổi nghi phạm cướp, sau đó xảy ra tai nạn chết người.
Các đối tượng thực hiện hành vi này ngày càng liều lĩnh, manh động.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu lực lượng công an trên địa bàn nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ công tác 363.
Để đấu tranh mạnh mẽ với loại tội phạm này.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cho biết, trong những tháng đầu năm 2022, tình hình các loại tội phạm.
Nhìn chung có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, tội phạm xâm phạm sở hữu vẫn chiếm tỷ lệ cao hơn 60% trong cơ cấu tội phạm.
và gây nguy hiểm đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Mới đây, vào đầu tháng 5 năm 2022, Công an quận 12 đã bắt hai nghi phạm liên quan vụ một thanh niên bị tai nạn tử vong.
Trong lúc đuổi theo kẻ cướp.
Trước đó tối ngày 27 tháng 4, sau khi cướp điện thoại và bị nạn nhân truy đuổi.
Rồi xảy ra tai nạn trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12. Hai nghi phạm đã chạy xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo đánh giá của lực lượng công an tp hcm, đa số các vụ cướp giật xảy ra trên địa bàn thành phố đều là cướp giật điện thoại.
Trước tình hình tội phạm cướp giật trộm cắp có diễn biến phức tạp và không chỉ cướp tài sản của người dân.
Mà còn cướp tài sản của người nước ngoài, như trường hợp du khách người Nga bị cướp điện thoại khi đang đứng đón xe.
Từ quận 1 về quận Bình Thạnh vào cuối tháng 4 vừa qua.
Trong thời gian bước vào cao điểm du lịch hè và thành phố có hàng loạt hoạt động kích cầu du lịch.
Lực lượng công an đã lên phương án đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm du lịch, đặc biệt khu vực trung tâm thành phố.
Căn cứ vô cái chỉ đạo của Ủy ban thành phố, chúng tôi cũng đã có cái chỉ đạo của ban giám đốc thành phố.
Trong cái việc là tăng cường cái phòng chống cái xâm phạm sở hữu, cướp, cướp giật và trộm cắp trên địa bàn trung tâm.
Khi thành phố mở cửa và khách du lịch ở trên các nơi về thành phố Hồ Chí Minh du lịch.
Thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch để thực hiện là cái phòng chống tội phạm xâm phạm sở hữu trên các địa bàn trung tâm thành phố.
Nơi có khách du lịch đến thăm và du lịch ở trên địa bàn nhằm mục đích là đảm bảo cái an toàn cho người dân.
Kể cả khách du lịch trong nước và ngoài nước đến thăm thành phố Hồ Chí Minh.
Với vai trò là trưởng ban chỉ đạo 138 của tp hcm, ông Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu.
Các thành viên trong ban chỉ đạo 138 tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Triển khai các biện pháp phòng chống tội phạm phù hợp với tình hình thực tế.
Nhất là phải đẩy mạnh việc kiểm tra ban chỉ đạo 138 cấp quận quyện và nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ công tác 363.
Một đoàn là do Công an thành phố làm trưởng đoàn, một đoàn là do Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố làm trưởng đoàn.
Tiến hành kiểm tra đối với một số sở ngành, ban chỉ đạo 138 một số quận huyện.
Cái điểm nào mà ở các nơi mà triển khai nó chưa đến nơi đến chốn để tình hình an ninh trật tự đó nó diễn biến phức tạp.
Kéo dài thì cần phải có cái chấn chỉnh.
Lực lượng công an thành phố cũng phải củng cố về các lực lượng, trong đó có lực lượng 363.
Lực lượng 363 củng cố một cách mạnh mẽ, hoạt động có hiệu quả để khẳng định lực lượng 363 là khắc tinh của tội phạm.
Nhất là cái tội phạm về trộm cắp, cướp, cướp giật trên đường phố.
Hiện nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức và các tổ 363 của công an các quận quyện.
Đã lên phương án bố trí lực lượng tuần tra khép kín địa bàn.
Bên cạnh đó.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Nếu gặp phải những tình huống này.
Người dân cần bình tĩnh, ghi nhớ đặc điểm nhận dạng loại xe, biển số xe và báo công an gần nhất để được hỗ trợ.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hà Giang vừa quyết định xử lý kỷ luật đối với tổ chức, đảng viên thuộc Đảng bộ Bộ phận CDC Hà Giang.
Do có hành vi vi phạm trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện việc đấu thầu, mua sắm quản lý, sử dụng vật tư.
Trang thiết bị y tế, sinh phẩm y tế phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với Đảng ủy CDC Hà Giang nhiệm kỳ 2020-2025.
Do vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, nguyên tắc tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách, tự phê bình và phê bình trong Đảng.
Quy chế làm việc của đảng ủy, buông lỏng công tác lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu trách nhiệm trong kiểm tra, giám sát.
Không phát hiện, ngăn chặn kịp thời những hành vi vi phạm.
Để nhiều cán bộ, đảng viên trong Đảng bộ vi phạm pháp luật của nhà nước trong thực hiện việc đấu thầu mua sắm.
Quản lý, sử dụng vật tư, trang thiết bị, sinh phẩm y tế phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Nhận hối lộ với số tiền lớn, vi phạm các quy định về phòng chống tham nhũng, gây lãng phí, thất thoát ngân sách nhà nước.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với các đồng chí Nguyễn Trần Tuấn.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Sở Y tế, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc CDC Hà Giang.
Phan Thị Nga, tri ủy viên tri bộ, trưởng khoa xét nghiệm CDC Hà Giang.
Tô Minh Huệ, đảng viên, trưởng phòng tài chính kế toán CDC Hà Giang.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức hết các chức vụ trong Đảng đối với các đồng chí Phạm Thị Kim Dung.
Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc CDC Hà Giang. Cảnh cáo đối với các đồng chí Hoàng Thị Phượng.
Đảng viên, kế toán phòng tài chính kế toán CDC Hà Giang đến những vi phạm thuộc CDC Hà Giang.